Tối ngày 19 tháng 5 tại quảng trường Hồ Chí Minh ở thành phố Vinh.
Ubnd tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ tổng kết lễ hội làng sen năm 2015.
Diễn ra từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5, lễ hội Làng Sen 2019 đã có nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Thể thao với nhiều nội dung phong phú đặc sắc, mang lại những giá trị văn hóa dân tộc.
Nhằm giáo dục sâu sắc lòng yêu nước, lý tưởng và đạo đức cách mạng.
Bản lĩnh chính trị, nhân cách văn hóa của Bác Hồ cho toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Đặc biệt là lớp trẻ thanh thiếu niên nhi đồng, đồng thời thúc đẩy phong trào học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Lễ hội còn là dịp quảng bá hình ảnh con người quê hương Nghệ An với cả nước.
Tại lễ tổng kết, ban tổ chức đã công diễn những tiết mục xuất sắc của Liên hoan tiếng hát làng sen.
Và tiến hành khen thưởng các tập thể, cá nhân đóng góp xuất sắc trong các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Du lịch, thể thao và các hoạt động khác tại lễ hội.